Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự lễ khánh thành công trình khu bảo tồn bãi cọc Cao Quỳ, xã Liên Khê, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Thường trực Ban Bí thư Lê Hồng Anh.
Công trình tuyến đường vào và khu bảo tồn bãi cọc Cao Quỳ, xã Liên Chiểu, huyện Thủy Nguyên khánh thành và đưa vào sử dụng.
Nhằm bảo tồn phát huy truyền thống của dân tộc trong hàng ngàn năm dựng nước và giữ nước.
Kết nối giao thông giữa các khu di tích dọc theo bờ hữu sông Bạch Đằng, quốc lộ 10 với khu di tích Bãi Cọc tại cánh đồng Cao Quỳ, xã Liên Khê.
Từng bước hoàn thiện các công tác bảo tồn và khai thác các khu di tích lịch sử Bạch Đằng trên địa bàn từ thị trấn Minh Đức đến xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên.
Đồng thời, từng bước thực hiện xây dựng và hoàn thiện đường vành đai phía Bắc huyện Thủy Nguyên từ đường 359 tại đầu đập Minh Đức tới đường tỉnh 352 xã Lại Xuân.
Phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của huyện Thủy Nguyên và thành phố Hải Phòng, góp phần cải thiện môi trường cảnh quan.
Tăng khả năng khai thác cho hoạt động du lịch và bảo vệ môi trường, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi, thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài nước vào các lĩnh vực du lịch, công nghiệp, nông nghiệp và các dịch vụ khác trên địa bàn.
Tại buổi lễ, Thủ tướng cùng các đại biểu đã cắt băng khánh thành công trình tuyến đường vào và khu bảo tồn bãi cọc Cao Quỳ, xã Liên Khê, huyện Thủy Nguyên.